Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gặp mặt đoàn đại biểu người có công tỉnh An Giang.
Trò chuyện với 48 đại biểu là người có công, đại diện gia đình chính sách tiêu biểu, thương bệnh binh, Phó Chủ tịch nước đánh giá.
Thời gian qua, An Giang đã thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đến nay, hầu hết người có công tỉnh An Giang có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân trên địa bàn.
Phó Chủ tịch nước đề nghị tỉnh tiếp tục huy động toàn xã hội, đóng góp nhiều nguồn lực hơn về tài chính.
Tham gia hỗ trợ người có công, nâng cao đời sống cả về vật chất và tinh thần, đặc biệt trong những lĩnh vực như xây dựng, sửa chữa nhà ở.
Phối hợp cùng các ngành tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ trên khắp các chiến trường.
Phó Chủ tịch nước cũng mong muốn các đại biểu tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, tham gia tuyên truyền cho nhân dân trên địa bàn.
Chấp hành tốt các chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, xây dựng quê hương ngày càng văn minh, giàu đẹp.